Ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử phúc thẩm và tuyên y án sơ thẩm đối với các bị cáo trong vụ án giết người, đổ bê tông phi tang thi thể.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, bị cáo Hà Thảo Huyên Hoa cùng hai nạn nhân tham gia tu luyện phản khoa học.
Cuối tháng 12 năm 2018, cả nhóm thuê một căn hộ tại huyện Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu để tu luyện.
Ngày 20 tháng 1 năm 2019, nạn nhân Trần Đức Linh vì kiệt sức nên tìm cách bỏ trốn thì bị Hà và Trần Trí Thành bắt giữ, đánh đập đến tử vong.
Rồi mang thi thể Linh về căn nhà thuê ở huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương, rồi quấn băng keo bỏ vào thùng phi nhựa đổ bê tông phi tang.
Sau đó đến ngày 15 tháng 3 năm 2019, Hà, Thảo, Huyên và Hoa xiết cổ trích điện làm Thành tử vong và cho thi thể vào thùng phi nhựa đổ bê tông vào.
Đến ngày 18 tháng 5 năm 2019, nhóm Hà bị bắt giữ khi đang chuẩn bị bỏ trốn khỏi một khách.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà y án tử hình về tội giết người.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên 19 năm tù. Trịnh Thị Hồng Hoa, mẹ của Hà, 13 năm tù cùng về tội giết người và không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo bị tòa sơ thẩm tuyên 22 năm tù về tội giết người và che giấu tội phạm, không có kháng cáo.